tiếp theo là những thông tin truy nã tội phạm
kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã
Với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng với tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng Vũ Thị Oanh sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 1.
Thị trấn Phố Lu, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai, có sẹo chấm ở đầu lông mày trái.
Và đối tượng Đảng Phù Cản, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại bản Hủy Hốc.
Xã Nậm Kè, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Cũng phạm tội mua bán trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Quốc Oai, Hà Nội là đối tượng Tạ Viết Dũng, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Văn Sơn, xã Hoàng Văn Thụ, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Cao 1m70 và có sẹo chấm cách cánh mũi trái 1 cm.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.